Hôm nay ngày 5 tháng 8, kỷ niệm Ngày quân và dân Việt Nam chiến thắng trận đầu trong cuộc tập kích chiến lược của không quân Mỹ năm 1964.
Đây cũng đã trở thành ngày gặp mặt truyền thống giữa những người lính Việt Nam và Nga cùng chung một chiến hào năm xưa.
Buổi gặp mặt truyền thống lần thứ 49 được diễn ra tại thủ đô Moscow do Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Phối hợp với Hội người Việt Nam và Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại Liên bang Nga tổ chức.
Với sự tham dự của các cựu chuyên gia quân sự Nga từng công tác tại Việt Nam trong những năm tháng chiến tranh.
Tại buổi gặp, Phó Bí thư Đảng ủy Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Quốc Thái đã một lần nữa cảm ơn những người đã từng giúp đỡ Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Ông đánh giá cao sự giúp đỡ quý báu mà các chuyên gia Nga đã dành cho công cuộc đấu tranh vì độc lập, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của nhân dân Việt Nam.
Thay mặt Hội cựu chuyên gia quân sự từng công tác tại Việt Nam, Chủ tịch Nikolai Kolesnik đã ghi nhận.
Những cố gắng và đóng góp của các hội viên vào việc duy trì và củng cố tình hữu nghị truyền thống giữa hai nước Nga Việt.
Từ khi còn công tác tại Việt Nam, ngay trước cửa nhà hát lớn, chúng tôi đã từng hẹn nhau lấy ngày 5 tháng 8 năm 1964 làm ngày gặp mặt.
Và cứ đến dịp này, chúng tôi lại gặp nhau ôn lại những kỷ niệm của một thời chiến đấu, cùng nâng cốc chúc nhau sức khỏe và chúc cho tình hữu nghị giữa hai đất nước chúng ta ngày càng bền vững.
Đây là dịp để các cựu chuyên gia quân sự Liên Xô, Nga và bạn bè Việt Nam thăm hỏi nhau, cùng nhau ôn lại kỷ niệm.
Trao tặng nhau những tấm huy chương và những kỷ vật, cùng thưởng thức những nét đặc sắc của ẩm thực Việt Nam.
Và cũng là hoạt động tri ân thể hiện rõ đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.